Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hoàng Anh Tuấn sinh năm 2003.
Trú tại xóm Nà Rock 2, xã Bạch Đằng, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng để điều tra về hành vi hiếp dâm và dâm ô.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tuấn khai nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 5.
Sau khi cùng nhóm bạn tổ chức liên hoan có sử dụng rượu bia, lợi dụng hai thiếu nữ 17 và 14 tuổi say rượu.
Nghỉ tại phòng trọ thuộc tổ 8 phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Tuấn đã thực hiện hành vi dâm ô đối với thiếu nữ 17 tuổi, sau đó hiếp dâm bé gái 14 tuổi.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố tiếp tục điều tra hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.